Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa yêu cầu các sở ngành và các quận liên quan rà soát để giải quyết dứt điểm các khó khăn vướng mắc của hai dự án đường sắt đô thị.